cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh của chúng mình
Để người lao động đi lại vừa phù hợp với điều kiện của người dân, vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch. Tuy nhiên, mới đây, một số doanh nghiệp đã có công văn kiến nghị sửa đổi văn bản ngày 1 tháng 10 của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi chi tiết vấn đề này.
Tối ngày bốn tháng 10, Hội Lương thực thực phẩm tp hcm, Hội Doanh nghiệp Cơ khí điện tp hcm.
Hội Dệt may Thêu đan tp hcm, Hội Mỹ nghệ và Chế biến gỗ tp hcm.
Có công văn kiến nghị sửa đổi văn bản 3252 ngày 1 tháng 10 của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Theo nội dung công văn, hiện tại các doanh nghiệp thành viên của bốn hội đều có nhà máy đặt tại tỉnh Bình Dương.
Long An, Đồng Nai, Tây Ninh.
Do đó, hàng ngày số lượng chuyên gia, lãnh đạo các phòng ban và một số lực lượng lớn công nhân của doanh nghiệp.
Thường xuyên phải di chuyển qua lại giữa tp hcm và các tỉnh trên để đảm bảo duy trì hoạt động sản xuất.
Ngày 1 tháng 10, Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Đã có văn bản 3252 về tạo điều kiện thuận lợi cho người lao động di chuyển giữa tp hcm và các tỉnh lân cận.
Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Tây Ninh nhằm hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi sản xuất, kinh doanh an toàn.
Đây là một quyết định kịp thời, phát huy tinh thần đồng hành của lãnh đạo thành phố đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Tuy nhiên, theo phản ánh của các doanh nghiệp, một số nội dung tại văn bản 3252 còn nhiều quy định bất cập.
Tăng thêm chi phí cho người lao động và doanh nghiệp.
Đặc biệt, nội dung tại văn bản này có một số điểm chưa hoàn toàn nhất quán theo tinh thần chỉ đạo của Bộ Y tế.
Tại văn bản 8228 về hướng dẫn xét nghiệm covid mười chín đối với cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cụ thể, theo văn bản 8228 của Bộ Y tế chỉ đạo, đối với các tỉnh thành có nguy cơ dịch rất cao.
Thì người lao động có nguy cơ cao, lãnh đạo doanh nghiệp, chuyên gia, tổ trưởng sản xuất hay người cung cấp dịch vụ trực tiếp cho doanh nghiệp.
Cung cấp nguyên vật liệu không cần phải thực hiện xét nghiệm covid mười chín định kỳ.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Tuy nhiên, tại văn bản 3252, Ubnd tp lại yêu cầu công nhân chuyên gia do các doanh nghiệp tổ chức đưa đón.
Hoặc tự di chuyển bằng phương tiện cá nhân đến cơ sở sản xuất đóng trên địa bàn tp hcm và ngược lại.
Dù đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Vẫn phải bắt buộc có kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính định kỳ 7 ngày một lần. Hiện nay, hầu hết các doanh nghiệp đang gặp rất lớn về tài chính và đang huy động toàn bộ nguồn lực để tái sản xuất trở lại. Việc tiếp tục yêu cầu người đã tiêm đủ 2 mũi vaccine vẫn phải xét nghiệm định kỳ 7 ngày một lần.
Các chủ nhà trọ cũng được vận động giảm tiền phòng trọ, sự tham gia hỗ trợ của các lực lượng tình nguyện.
Những biện pháp hỗ trợ này tuy không đáp ứng được tất cả nhưng cũng phần nào giúp bà con vơi bớt khó khăn.
Cảm nhận được tình cảm, sự sẻ chia của Bình Dương với bà con.
Hiện tại giai đoạn khó khăn nhất đã đi qua.
Các nhà máy bắt đầu được đăng ký hoạt động trở lại nên nhu cầu về việc làm, thu nhập của người lao động cũng được tháo gỡ.
Từ ngày 1 tháng 10, Bình Dương có những quy định mở cho người lao động.
Người lao động đủ điều kiện lưu thông đã tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày hoặc F khỏi bệnh trong vòng 6 tháng.
Được phép di chuyển tới các địa điểm làm việc và trở lại nơi ở thay vì phải thực hiện ba tại chỗ, làm việc, ăn ngủ tại nhà máy như trước đây.
Đối với 3 trên 9 địa phương có tình hình dịch bệnh phức tạp hơn các nơi khác trong địa bàn tỉnh là Thuận An, Dĩ An, Tân Uyên.
Thì người lao động đã tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày được phép đi lại làm việc trong các khu vực.
Nếu ai đã tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc là F khỏi bệnh thì được đi tới làm việc tại các địa điểm trong địa bàn toàn tỉnh.
Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương cho biết thêm, một tín hiệu vui là sau khi có những quy định nới lỏng thì số lượng doanh nghiệp đăng ký hoạt động trở lại rất cao và có nhu cầu lao động lớn.
Vì vậy chúng tôi rất mong muốn người lao động ở lại, vừa có việc làm để có thu nhập lo cho bản thân và gia đình, góp phần để không làm đứt gãy chuỗi cung ứng, giảm nguy cơ lây lan dịch bệnh cho quê hương.
Các doanh nghiệp cũng đã được trao quyền tự chủ nhiều hơn.
Theo đó, doanh nghiệp được tự tổ chức mua kit test, tự tổ chức test và cấp giấy chứng nhận cho người lao động để làm căn cứ cho người lao động tham gia lưu thông.
Như vậy, so với trước đây việc test và cấp giấy chứng nhận phải thông qua cơ sở y tế, thì nay doanh nghiệp có thể tự làm và tự chịu trách nhiệm.
Hiện nay Bình Dương đã được phân bổ vaccine nhiều hơn, đã tiêm được 2,2 triệu liều.
Hầu hết người dân trên 18 tuổi đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Tính tới ngày 1 tháng 10.
Hiện còn hàng trăm ngàn liều vaccine tỉnh mới nhận được để tiêm mũi 2 cho người dân.
Trong đó sẽ ưu tiên tiêm cho người lao động tại các nhà máy xí nghiệp để bà con an tâm sản xuất.
Liên quan đến phương án tổ chức cho người lao động di chuyển giữa tp hcm với các tỉnh lân cận Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Tây Ninh.
Ngày bốn tháng mười.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng đã giao Sở Giao thông Vận tải Đồng Nai.
Chủ trì phối hợp với các sở ban ngành cùng các địa phương nhanh chóng tập hợp.
Thống nhất ý kiến tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh ra văn bản phản hồi công văn của tp hcm.
Ông Cao Tiến Dũng cũng lưu ý sẽ ưu tiên các mục đích giao thông liên quan đến hoạt động sản xuất kinh doanh.
Người lao động ở các nơi khác đến Đồng Nai không cần phải được Đồng Nai cấp giấy.
Mà chỉ cần nơi đi cấp giấy xác nhận là được.
Còn các hoạt động giao thông vì mục đích khác thì cần xem xét, thực hiện có điều kiện.
Ngày 4 tháng 10, theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh Võ Đức Trong.
Hiện có nhiều công dân của các tỉnh thành phố trong cả nước đang tạm trú.
Làm ăn, học tập, sinh sống tại tp hcm, các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Đang có nhu cầu về quê tự phát.
Do đó, Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu lực lượng làm nhiệm vụ phải kiểm soát người đi lại liên tỉnh.
Đồng thời, mỗi ngày, người đi lại trong tỉnh với một số tỉnh thành.
Để buôn bán chữa bệnh đều tiềm ẩn nguy cơ bùng phát dịch rất phức tạp.
Nếu không có biện pháp kiểm soát chặt chẽ.
Do đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh đã chỉ đạo các đơn vị quản lý chặt người đi lại.
Từ tỉnh Tây Ninh và các tỉnh thành phố thuộc vùng có dịch.
Đối với tài xế lái xe, nhân viên nghiệp vụ đi cùng xe.
Người thường xuyên đi ra ngoài tỉnh 1 đến 6 ngày một lần và trở về thì phải đăng ký thực hiện.
Một cung đường hai địa điểm, được Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn nơi cư trú xác nhận.
Và chính quyền địa phương chịu trách nhiệm quản lý theo quy định.
Đối với công nhân trở lại làm việc tại các khu công nghiệp.
Khu kinh tế thực hiện theo phương án khôi phục sản xuất đã được phê duyệt.
Thưa quý vị, hy vọng sẽ sớm có những phản hồi cho những đề xuất.
Liên quan đến việc di chuyển liên tỉnh của người dân, người lao động.
Làm sao để vừa từng bước khôi phục sản xuất kinh doanh, vừa đảm bảo tốt phòng chống dịch?
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.